Các bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Chiến, Lê Hữu Lễ, Lý Kiến Trung, Trần Thanh Sơn và Nguyễn Trọng Nghĩa. Các bị can này khi thẩm định hồ sơ miễn giảm chuyển mục đích sử dụng đất, cố ý không thực hiện việc kiểm soát, kiểm tra theo quy định để các đối tượng lợi dụng gia đình chính sách làm thủ tục miễn giảm tiền sử dụng đất không đúng đối tượng, gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền gần 120 tỷ đồng.
Cũng trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thi hành lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can nêu trên, thu nhiều tài liệu, máy tính có liên quan. 28 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam phát hiện tạm giữ. Vào rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã kiểm tra hành chính đột xuất tại quán karaoke Lê Gia thuộc thị trấn Hòa Mạc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam do Nguyễn Anh Tây làm quản lý. Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang 28 đối tượng, 17 nam, 11 nữ có biểu hiện phê ma túy đang bay lắc tại các phòng VIP. Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu